Để chia sẻ gánh nặng phòng chống dịch với thành phố Hồ Chí Minh và vùng Đông Nam Bộ.
Các địa phương ở đồng bằng sông Cửu Long đã tổ chức rước những công dân gặp khó khăn trở về quê tránh dịch.
Tuy nhiên, số lượng người được rước về có hạn trong khi nhu cầu của bà con là rất lớn.
Chiếc lều tạm được dựng cạnh quốc lộ 1A, đoạn qua xã Tân Phú Thạnh, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Bên cạnh là những chiếc xe máy chở lĩnh kỉnh đồ đạc.
Đây là những công nhân đang trên đường về quê tránh dịch.
Người ở Sóc Trăng, người ở Bạc Liêu và xa nhất là Cà Mau.
Để đi từ Long An về đây, bà con phải xuất phát từ 3 giờ sáng.
Nhưng đến cửa ngõ vào tỉnh Hậu Giang, tất cả đều bị chặn lại.
Đường về nhà đã xa, giờ lại càng gian truân. Anh em tôi biết lực mà sai lực, bởi vì là hết đường, không có còn đường nào mà để duy trì cuộc.
Để đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch cũng như giải quyết nguyện vọng trở về quê hương của người dân về quê bị chặn lại ở Hậu Giang.
Lãnh đạo địa phương đã liên hệ với các tỉnh đề nghị tiếp nhận những công dân này.
Ủy ban huyện cũng như là công an tỉnh đã liên lạc được với Dứ.
Thì giờ cũng tiếp tục là mình sẽ hỗ trợ là đưa người dân là về tới chỗ cái chốt của Sóc Trăng.
Chăn xe hỗ trợ đưa về chốt ở dưới chỗ Cà Mau Bạc Liêu.
Gần một ngày sống vật vã ven đường.
Niềm vui đã đến.
Các địa phương đã đồng ý tiếp nhận.
Những bịch sữa, những ổ bánh mì được người dân địa phương gửi tặng bà con.
Công an tỉnh Hậu Giang cũng đã bỏ tiền mua xăng để những chiếc xe máy đủ sức vượt quãng đường dài.
Sẻ như đây anh em miếng anh chừa anh lại miếng ha. Rồi để tôi coi xe tôi thử cái. Còn không còn thì qua bên đây. Còn xe ông ít quá, xe ông ít quá, đổ xe ông đi. Ít quá hả? Ờ, xe tôi chiều mới đổ chắc tôi đủ chạy rồi. Phải đến tận sáng.
Những công nhân này.
Mới có thể về đến quê.
Mất thêm 14 ngày cách ly nữa.
Bà con mới có thể về nhà.
Đường về bình thường đã xa.
Giờ lại càng gian nan hơn trong dịch bệnh.